Quyết định của Snap đưa ra ngay sau khi Facebook, Google và Apple cũng thông báo về những dự án lớn của mình tại London hồi năm ngoái.
Điều này ngày càng cho thấy Anh vẫn là một trung tâm công nghệ, ngay cả khi rời Liên minh châu Âu EU.
Theo nghiên cứu của Tổ chức Y tế Thế giới WHO và Viện Ung thư Quốc gia Mỹ.
Hút thuốc lá có thể khiến 8 triệu người chết và thiệt hại kinh tế toàn cầu hơn 1.000.
Tỷ USD mỗi năm. Trong đó hơn 80% số ca tử vong xảy ra ở các quốc gia có thu nhập thấp và trung bình.
Tổng số người hút thuốc lá trên thế giới lại đang tăng lên, dù thói quen hút thuốc thì đang có xu hướng giảm dần.
Ra mắt tại triển lãm điện tử tiêu dùng năm 2017 diễn ra ở Las Vegas của Mỹ.
Chiếc xe trang bị công nghệ Riding Assist của Honda không cần đến chân chống truyền thống và có thể tự cân bằng.
Thông tin này sẽ có trong phần tin sáng tạo ngay sau đây.
Mẫu mô tô đặc biệt này của Honda có tên là Riding Assist, giúp giảm tai nạn do có khả năng tự cân bằng.
Không đổ khi đứng yên hoặc di chuyển chậm.
Công nghệ tự cân bằng Riding Assist có nguồn gốc từ phương tiện di chuyển cá nhân tự cân đối Unicab của Honda.
Chiếc xe sẽ giảm các góc của phuộc xe khi di chuyển chậm hơn 5 km một giờ nhằm tăng tính ổn định của xe.
Hiện hãng Honda chưa công bố thông tin về thông số kỹ thuật của mẫu mô tô này.
Cũng như không hé lộ kế hoạch liệu có sản xuất trong tương lai hay không.
Ngoài mẫu mô tô này, Honda cũng giới thiệu mẫu xe điện có khả năng biến thành taxi robot.
Biết tự động đón và trả khách khi chủ xe không có ở đó.
Một công ty của Thụy Sĩ đã giới thiệu chiếc vòng đeo tay báo thời điểm rụng trứng mang tên Ava dành cho phụ nữ.
Theo đó giúp phụ nữ có thể biết được thời điểm tốt nhất để thực hiện kế hoạch sinh con hoặc tránh thai cho phù hợp.
Khi người phụ nữ đã lên kế hoạch có thai.
Họ thường kiểm tra bằng.
Thử thai nhiều lần trong tháng.
Điều này khá là phức tạp.
So với các phương pháp khác.
Nó cực kỳ dễ dàng sử dụng.
Tiện lợi và có độ chính xác cao.
Chu kỳ kinh nguyệt của người phụ nữ thường là 28 ngày.
Nhưng thời điểm rụng trứng thường rơi vào ngày thứ 15 và kéo dài 6 ngày.
Để biết được thời điểm nào dễ thụ thai.
Chiếc vòng đeo tay Ava sẽ theo dõi các chỉ số của cơ thể như nhịp tim, thân nhiệt.
Vốn biến động theo sự thay đổi của hormone trong chu kỳ kinh nguyệt.
Các cuộc thử nghiệm đã cho thấy độ chính xác của thiết bị là gần 90.
Ngoài ra, nó còn được kết nối với điện thoại thông minh để hiển thị các thông tin chi tiết.
Ava được bán với giá khoảng 200 đô la một chiếc.
Chiếc giường thông minh mang tên 360 Smart Bed có khả năng theo dõi hơi thở.
Nhịp tim và cử động của người dùng.
Nó sẽ tự động nâng phần đầu của họ lên để dừng tiếng ngáy.
Từ đó, giường sẽ thay đổi hình dáng để tạo sự thoải mái tối đa.
trong trường hợp phát hiện
Hiện ra tiếng ngáy, phần đầu người dùng sẽ được tự động nâng lên để thông đường thở.
Chấm dứt hoàn toàn tiếng ngáy gây khó chịu cho người xung quanh.
Hai thực tập sinh đến từ một trường cao đẳng tại Anh.
Đang phát triển phương pháp tái chế hàng tấn lông gà thành vật liệu giá rẻ cho nhà ở.
Lông gà hay lông của các loại da cầm rất nhẹ, không thấm nước và dễ dàng phân hủy.
Sau khi phân loại, lông gà sẽ được pha trộn thêm keratin để tăng độ bền, ép thành miếng cách nhiệt.
Mỗi năm anh tiêu thụ gần.
900 triệu con gà và 2.000 tấn lông gà vứt ở bãi rác.
Chính vì thế, đây là một phương pháp lý tưởng tái sử dụng nguyên liệu này.
Vượt qua cả London của Anh và New York của Mỹ.
Cũng như những thành phố có giá nhà đất cao nhất ở Canada và Australia.
Thế nhưng hiện nay, những căn hộ mini giá rẻ bình dân.
Đang nở rộ nhằm giải quyết nhu cầu cho những người không có điều kiện mua chung cư.
Cô Win Samfung, một nhà hoạt động xã hội đang xem xét mua một căn hộ mini tại Hồng Kông.
Chỉ với 21 m2 có giá 500.000 đô la khi mà giá chung cư ở đây quá cao so với mức thu nhập của cô.
Tôi nghĩ rằng với diện tích nhỏ như này thực sự rất khó để sắp xếp đồ đạc trong phòng.
Chẳng hạn, tôi muốn mời bạn bè đến nhà chơi, nhưng khi họ muốn vào nhà vệ sinh thì phải đi qua phòng ngủ.
Điều này thực sự bất tiện.
Một mét vuông đất ở Hồng Kông hiện nay có giá 25.000 đô la Mỹ, mức giá cực kỳ đắt đỏ.
Mà với thu nhập hiện tại thì người dân khó có thể mua được những căn hộ có diện tích lớn và trung bình.
Chính vì thế, để giải quyết nhu cầu nhà ở cho những người thu nhập thấp và trung bình.
Những căn hộ mini nhỏ gọn giá rẻ là lựa chọn hàng đầu, đặc biệt là giới trẻ ưa thích cuộc sống tự lập.
Việc chọn một nơi ở cố định là cả một vấn đề nan giải.
Xu hướng này phù hợp với phong cách của giới trẻ hiện đại, thích cuộc sống độc lập.
Hoặc những cặp đôi sống với nhau và không muốn có con cái.
Michelle và Andy đã phải mất rất nhiều thời gian để bố trí sắp xếp không gian, đồ đạc trong nhà.
Nhưng họ thừa nhận điều này thực sự khó khăn vì mỗi căn hộ chỉ có 15 đến 20 mét vuông.
Giá nhà ở Hồng Kông cao hơn so với mức thu nhập trung bình của người dân.
Tôi nghĩ rằng điều đó bất hợp lý.
Chúng tôi thấy may mắn vì có sự hỗ trợ của gia đình mới có thể mua được một căn hộ.
Hoặc nếu bạn muốn mua thì sẽ cần phải tiết kiệm chi tiêu.
Vì giá nhà ở đây không có dấu hiệu giảm nhiệt.
Theo các chuyên gia, sự gia tăng về nhu cầu nhà ở, sự đầu cơ nhà đất của các nhà đầu tư giàu có đến từ Trung Quốc.
Đại lục và chính sách tiền tệ của Mỹ là những lý do chính khiến nhà đất ở Hồng Kông có giá cao ngất ngưởng.
Sự thịnh vượng của thể thao Trung Quốc song hành với những tấm huy chương tại Olympic.
Thế nhưng ít ai biết được có một sự thật ẩn sau thành công.
Vang dội đó, đằng sau mỗi tấm huy chương là những năm ròng rã tập luyện khổ cực của các vận động viên nhí trong các lò đào tạo thể thao.
Ở đó chỉ có những tháng ngày luyện tập miệt mài và tiếng khóc, nỗi đau từ những cơ thể còn rất non nớt được uốn dẻo.
Vì cái gọi là vinh quang trên đấu trường Olympic, nhiều trẻ em đã phải đánh đổi bằng cách hy sinh tuổi thơ của mình.
Tiếng cười đùa trở thành khái niệm phù phiếm và những giọt nước mắt xuất hiện nhiều hơn trên gương mặt của các em.
Zheng Fei là ai?
Cô là chủ nhân huy chương vàng Olympic.
Bắc Kinh 2008 môn thể dục dụng cụ, đồng thời gặt hái rất nhiều thành công ở các giải đấu tầm cỡ châu lục và thế giới.
Sau thất bại ở Olympic Athens 2004, Trương Phi bất ngờ giúp đội tuyển thể dục dụng cụ Trung Quốc tạo ra cuộc nổi dậy để chinh phục 18 huy chương vàng sau đó.
Thành công có được cũng đưa tên tuổi Trương Phây lên một tầm mới.
Thế nhưng với Trương Phây, những tấm huy chương đó không tự nhiên gõ cửa.
Đó là nỗ lực cho cả một chặng đường luyện tập đầy gian nan từ lúc mới lên 3.
qua.
Trương Phi đã trải qua tuổi thơ rất dữ dội.
Ở tuổi người ta thường gọi là ăn chưa no, lo chưa tới, cô gái trẻ người Trung Quốc đã phải thực hiện giấc mơ góp mặt ở Olympic của cha mẹ mình.
Tuy nhiên, trở thành nữ vận động viên thể dục dụng cụ không phải là ước mơ của Trương Phây.
Cô lớn lên trong một gia đình không khá giả, vì vậy chẳng thể tự quyết định tương lai của mình.
Cha mẹ nữ vận động viên này từng rất khổ sở khi quyết định hy sinh tuổi thơ của cô con gái nhỏ để đổi lấy niềm hy vọng xuất hiện ở đấu trường Olympic.
Gia đình tôi rất nghèo, do đó ba mẹ tôi hy vọng tôi có thể làm một điều gì đó để đổi đời.
Vì vậy, ba mẹ tôi đã quyết định đưa tôi trở thành một vận động viên chuyên nghiệp.
Với quyết định lịch sử đó, liên tiếp những thành tích ấn tượng ở đấu trường châu lục mang đến cho cô gái trẻ khoản tiền thưởng hấp dẫn mà có lẽ thu nhập cả đời của gia đình cũng không kiếm được.
Với mỗi tấm huy chương vàng, chính phủ Trung Quốc thưởng cho Cheng Fei hơn 150.000 đô la Mỹ tiền mặt.
Cộng thêm tiền thưởng.
Xong, mọi thứ đều có cái giá của nó.
Với tuổi thơ bị đánh cắp, Zhang Fei trên sàn đấu có thể rất xuất sắc, nhưng lại thiếu đi chút gì đó cảm xúc và cả tương tác với thế giới bên ngoài.
Đó một phần là do môi trường tập luyện ở các lò đào tạo thể dục dụng cụ, nơi những cô gái và cậu bé ở tuổi lên 3 hay lên 7 được rèn luyện như những người lính.
Để có được tấm huy chương vàng Olympic, Trương Phây phải khổ luyện từ nhỏ.
Không hề có phút giây thư giãn cho sách vở cùng các quyển truyện tranh lãng mạn mà ngược.
Lại, Trương Phi phải đọc rất nhiều sách quân sự.
Môi trường rèn luyện rất khắc nghiệt đã cướp đi tâm hồn trong trẻo của Trương Phi.
Trương Fei chỉ là một trong số rất nhiều những đứa trẻ, những hạt giống được các lò đào tạo vận động viên tại Trung Quốc ươm mầm để chuẩn bị cho đấu trường Olympic.
Tại Trung Quốc, chương trình đào tạo vận động viên thể dục dụng cụ rất khắc nghiệt.
Ở đó, người ta chỉ nghe thấy tiếng khóc thét của trẻ nhỏ vì những bài tập nặng nề.
Tuy nhiên, vinh quang nào cũng phải được đánh đổi bằng mồ hôi và nước mắt.
Không có những bài tập khắc nghiệt, làng thể dục dụng cụ Trung Quốc sẽ không sản sinh ra thế hệ vận động viên tài năng như Trương Phây.
Những vận động viên nhí này chỉ biết rằng chúng được gửi tới lò đào tạo bởi bố mẹ và làm theo răm rắp những gì huấn luyện viên chỉ bảo, kèm theo lời động viên liên tục được nhắc lại nhiều lần.
Thành công đi liền với khổ luyện, đau đớn hôm nay nhưng vì tương lai sau này.
Thành tích trên có được là nhờ một chương trình đào tạo thể thao quốc gia rầm rộ được triển khai từ thập niên 1990.
Mục đích của chương trình rất đơn giản, sử dụng ngân.
Sách và quyền lực của nhà nước Trung Quốc để tìm những vận động viên xuất sắc nhất và đào tạo họ tới đẳng cấp thế giới.
Trong nhiều năm qua, Trung Quốc đã phát triển hàng nghìn trường thể thao, nhận cả những trẻ mới 4 tuổi để đào tạo.
Các nhà quản lý lùng sục những ngôi sao tiềm năng, những đứa trẻ khác thì được bố mẹ xin vào học.
Đặc biệt là với nhiều người Trung Quốc ở vùng nông thôn, những ngôi trường trên là con đường duy nhất để thoát khỏi lũy tre làng và có một cuộc sống tốt đẹp hơn.
Lợi ích đạt được có thể là rất lớn.
Những người đoạt huy chương vàng ở Trung Quốc được thưởng bằng những khoản tiền lớn và thậm chí cả bất động sản.
Trong khi đó, không khó để thấy được những mặt trái của hệ thống.
Những vận động viên trẻ phải trải qua quá trình đào tạo khắc nghiệt và đôi khi còn bị hành hạ như tra tấn.
Phụ huynh thường sống xa con của mình, thậm chí là trong nhiều năm.
Những vận động viên nhí phải tập 10 giờ mỗi ngày.
Từ khi mới lên 4 tuổi, nhiều trẻ em đã được gia đình gửi đến lò đào tạo thể thao với hy vọng sẽ trở thành những nhà vô địch một ngày nào đó.
Trong khu tập luyện chỉ có không khí hệt như quân đội và rất căng thẳng xuất hiện.
Ở môn thể dục dụng cụ, trẻ em phải tuân theo mọi hướng dẫn của các huấn luyện viên, không có giới hạn trong các bài kéo giãn chân, uốn dẻo, kéo căng người.
Vì tương lai và trở thành nhà vô địch, tiêu chí đó được các huấn luyện viên nhắc nhở liên tục cho những ánh mắt rất ngây thơ và thậm chí còn không biết huy chương vàng dùng để làm gì.
Thể dục dụng cụ thật sự đòi hỏi nhiều đau đớn nhất trong quá trình luyện tập, đặc biệt với những đứa trẻ.
Nó giống như tra tấn chúng vậy. Song chúng tôi luôn động viên bọn trẻ vì đây là thách thức đổi đời của chúng.
Chương trình tập rất nặng, đặc biệt là các động tác duỗi thẳng chân, nhiều lúc con bé đau đến phát khóc.
Song, tệ hơn cả là các ngôi trường thể thao này thường xem nhẹ việc học văn hóa của vận động viên, khiến nhiều người tốt nghiệp không được chuẩn bị cho cuộc sống sau giải nghệ.
Trong vài năm gần đây, có vô số các câu chuyện về các vận động viên tốt nghiệp, kể cả nhà vô địch Olympic phải sống trong nghèo đói và thất nghiệp.
Vậy mà tại các lò thể thao lớn trên khắp đất nước Trung Quốc, từ Bắc Kinh, Phúc Kiến, Quảng Đông, hàng nghìn em nhỏ vẫn hàng ngày khổ luyện từ sáng sớm tới chiều muộn.
Các em từ bé đã phải sống xa gia đình, khổ luyện khắc nghiệt trong môi trường có tính cạnh tranh, đào thải cao.
Theo số liệu của Tân Hoa Xã, ngân sách năm 2014 của Trung Quốc cho ngành văn hóa, thể thao và du lịch là vào khoảng gần 8 tỷ đô la Mỹ.
Tuy không nêu cụ thể, nhưng ngân sách dành riêng cho thể thao được cho là không thể quá 4 tỷ đô la Mỹ một năm.
Con số trên là không đáng kể với một đất nước có dân số lên tới trên 1,3 tỷ người, trải rộng trên hơn 9 triệu km vuông diện tích lãnh thổ.
Rõ ràng, họ khó có thể đủ kinh phí để đầu tư một cách dàn trải với tất cả các môn thể thao.
Chắc chắn sẽ có rất nhiều em nhỏ trưởng thành.
Khẳng định được tài năng của mình ở tầm khu vực và thế giới.
Nhưng với số còn lại thì sao?
Trường hợp không may gặp những chấn thương hay chỉ đơn giản là tài năng chưa đủ tầm, các em sẽ phải đối mặt với nguy cơ bị loại bỏ.
Anh Chang Sang-woo, năm nay 32 tuổi, là cựu vận động viên thể dục nghệ thuật đến từ tỉnh Hồ Bắc, là một ví dụ điển hình.
Theo luyện tập môn thể dục nghệ thuật khi mới lên 6, đến năm 13 tuổi, anh Trang đã lọt vào tuyển quốc gia Trung Quốc.
Anh từng là niềm hy vọng Olympic của Trung Quốc.
Trước khi gặp chấn thương nghiêm trọng năm 18 tuổi, chấn thương quái ác khiến anh phải từ giã sự nghiệp.
Tôi tham gia tập luyện chuyên nghiệp từ bé nên không được học hành, không có kỹ năng làm việc.
Tôi cảm thấy mất phương hướng hoàn toàn, như một con thú trong lồng lâu ngày được thả về thiên nhiên.
Xét về phương diện thành tích, hệ thống đào tạo này đã hoạt động rất hiệu quả.
Hiệu quả của hệ thống đã lên đến đỉnh điểm khi đưa Trung Quốc thu về số huy chương vàng kỷ lục.
Ở Olympic Bắc Kinh năm 2008. Nhưng ngay cả ở đỉnh cao này, nhân tố then chốt tạo ra thành công.
Đó là những phụ huynh tìm cơ hội đổi đời cho con mình thông qua thể thao đang dần mất đi.
Trong 5 năm qua, thu nhập ở vùng nông thôn đã tăng trưởng nhanh hơn thu nhập ở các đô thị.
Trong khi đó, tỷ lệ sinh ngày càng giảm và các cơ hội kinh tế rộng mở hơn ở Trung Quốc.
Khiến các bậc cha mẹ ở Trung Quốc không muốn đánh bạc tương lai con em mình vào cơ hội thành công ít ỏi ở Olympic.
Do số vận động viên đầu vào và số trường đào tạo giảm.
Thành tích của bóng bàn Trung Quốc đang bắt đầu suy yếu.
Năm 2016, thể dục dụng cụ, thế mạnh truyền thống của Trung Quốc đã không giành được một huy chương vàng nào.
Các môn có truyền thống thành công khác như cầu lông và bắn súng cũng chỉ đem lại những nỗi thất vọng.
Nhưng nhìn lại, một kỳ Thế vận hội thất thu huy chương có thể giúp chính phủ Trung Quốc nghĩ lại về tham vọng Olympic của mình.
Làm các trường thể thao nhân đạo hơn và cải thiện việc học văn hóa sẽ giúp thu hút nhiều ứng cử viên tiềm năng hơn.
Quan trọng hơn, Trung Quốc cần tìm một cách để mở cánh cửa đội tuyển quốc gia cho các vận động viên được đào tạo bên ngoài hệ thống nhà nước.
Đến đây thời lượng của chương trình Từ Đông sang Tây cũng đã hết.
hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau thân ái cho tạm biệt